Hà Nội cho phép quán bar, karaoke, vũ trường được hoạt động trở lại từ 0 giờ ngày 16 tháng 9.
Chiều nay, dưới sự chủ trì của Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến lần đầu về dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an cũng đã tham dự phiên họp.
Tại phiên họp, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Nguyễn Văn Thể cho biết, dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi gồm 6 chương, 102 điều.
Bỏ hai chương so với luật giao thông đường bộ hiện hành.
Tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu cũng bày tỏ băn khoăn về việc tách luật giao thông đường bộ hiện hành.
Thành hai luật, gồm Luật Giao thông đường bộ sửa đổi do Bộ Giao thông Vận tải chủ trì soạn thảo.
Và luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Xung quanh vấn đề này, các thành viên của chính phủ tại phiên họp khẳng định.
Chính phủ đã nghiên cứu kỹ lưỡng và thống nhất với việc tách thành hai dự án luật khác nhau.
Để bảo đảm xác định cơ quan chịu trách nhiệm chính trong mỗi lĩnh vực.
Hướng tới mục tiêu nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm an toàn giao thông.

Bộ Công an thấy rằng ấy là cần thiết phải có một cái bộ luật riêng biệt.
Để chúng ta nâng cao cái trách nhiệm của các cấp ủy Đảng, chính quyền, các cái tổ chức, các cái cá nhân.
Đảm bảo làm sao ấy đi vào.
Cái nhận thức thông qua cái việc ấy là thực hiện luật pháp một cách là xuyên suốt, nghiêm minh và đồng bộ.
Có một cái luật trong tình hình hiện nay về trật tự an toàn giao thông riêng biệt chỉ làm tốt cho xã hội.
Và dứt khoát đấy, một cái lực lượng nào đó được phân công giao nhiệm vụ sẽ vất vả hơn nhưng cũng cho đấy là cái vinh dự và trách nhiệm.
Và sẽ gắn trách nhiệm của mình để đảm bảo là tốt hơn.
Chúng tôi cũng đã đề cập đến cái việc ấy là không chồng chéo.
Không trùng dẫm.
Một việc là một người làm chứ không phải hai người làm.
Thì cũng đã được phân định ở trong hai cái luật này.
Rất là rõ.
Tại phiên thảo luận, đại diện Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cũng cho biết.
Việc tách thành hai dự án luật là phù hợp trên nguyên tắc đồng bộ, thống nhất với hệ thống pháp luật hiện nay.
Tại sao chúng ta chỉ làm cái luật về an toàn giao thông đường bộ?
Cáo hiện nay là 98% tai nạn giao thông là đường bộ.
Và thực ra vấn đề mà Liên Hiệp Quốc và tất cả các quốc gia.
Người ta quan tâm.
Đến an toàn giao thông thì thực tế ra những lĩnh vực khác có.
Nhưng mà nó gần như chủ yếu là đường bộ.
Thực ra Chính phủ đặt vấn đề chọn cái việc xây dựng một cái luật riêng.
Về trật tự an toàn giao thông đường bộ trước.
Làm chúng ta điều chỉnh gọn đẹp ở trong phần đấy.
Sau đó thì chúng ta có thể nghiên cứu đặt vấn đề những lĩnh vực khác nếu cần thiết.
Thì tôi cho rằng đấy cũng là một cách tiếp cận phù hợp với cái tình hình thực tiễn hiện nay.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu cũng đề nghị cơ quan soạn thảo.
Tiếp tục rà soát, hoàn thiện dự án luật, bổ sung cụ thể hơn một số quy định.
Để tránh trồng chéo, trùng lập với các luật khác.
Hôm nay, Công an tỉnh Bắc Giang đã tổ chức lễ truy điệu và an táng.
cho thượng sĩ nguyễn văn mạnh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
1997, chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Bắc Giang đã dũng cảm hy sinh.
Trong khi làm nhiệm vụ tại quê nhà, thôn Vũ Trù Đồn, xã Vũ Xá, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Trước sự hy sinh dũng cảm của đồng chí Nguyễn Văn Mạnh.
Cũng trong ngày hôm nay, Giám đốc Công an tỉnh Bắc Giang đã quyết định thăng cấp bậc hàm.
Từ trung sĩ lên thượng sĩ cho đồng chí Nguyễn Văn Mạnh.
Như INTV đã đưa tin, vào chiều ngày 14 tháng 9, Trung sĩ Nguyễn Văn Mạnh tham gia.
Cùng một tổ công tác của công an tỉnh Bắc Giang thực hiện kế hoạch phương án đấu tranh.
Với đối tượng vận chuyển hàng hóa nhập lậu trên đường cao tốc Hà Nội Bắc Giang.
Thuộc địa phận xã Nội Hoàng, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Phát hiện nghi vấn, tổ công tác ra tín hiệu dừng phương tiện xe ô tô khách 16 chỗ.
Biển kiểm soát 29B 5016. Phương tiện này đã giảm tốc độ tấp vào lề đường.
Tuy nhiên ngay sau đó, đối tượng bất ngờ tăng tốc lao thẳng xe về phía tổ công tác.
Và đâm hất đồng chí trung sĩ Nguyễn Văn Mạnh lên nắp capo.
Trung sĩ Mạnh bám vào cần gạt nước của xe và yêu cầu đối tượng dừng xe chấp hành.
Việc kiểm tra, song các đối tượng vẫn tiếp tục điều khiển xe trên đường cao tốc.
Được khoảng 1 km thì đồng chí Mạnh ngã khỏi nắp capo và bị bánh xe ô tô chèn qua người.
Còn tại tỉnh Sơn La, ngày hôm nay, một công an viên của bản Lĩnh Luông.
Xã Triềng Bắc, huyện Thuận Châu cũng đã hy sinh khi truy bắt đối tượng ma túy.
Cụ thể vào ngày 14 tháng 9, tổ công tác của công an xã Triềng Pốc, huyện Thuận Châu.
Làm nhiệm vụ tại địa bàn bản Lọng Mén, xã Trường Pốc.
Phát hiện đối tượng Lò Văn Ương sinh năm 1976, trú tại.
Bản Lọng Mén, xã Triềng Bắc có biểu hiện tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Khi tổ công tác tiến hành kiểm tra, Ương đã dùng dao chống trả và bỏ chạy vào rừng.
Đến 14 h ngày 15 tháng 9, tổ công tác phát hiện Ương tại nhà của Lò Văn Long.
Ở bản Dân Chủ, xã Trường Bắc. Khi tổ công tác tiến hành vây bắt.
Ương đã manh động dùng dao nhọn chống trả quyết liệt và chạy trốn vào rừng.
Đồng chí Quảng Văn Sôm, sinh năm 1992, công an viên bản Lĩnh Luông, xã Triềng Pấc.
Bất chấp nguy hiểm đuổi theo, áp sát bắt giữ đối tượng.
Nhưng với bản chất côn đồ manh động, Lò Văn Ương đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát.
Vào người đồng chí Sôm, sau đó bỏ chạy lên rừng.
Mặc dù đã được tổ công tác và nhân dân khẩn trương đưa đến bệnh viện đa khoa huyện Thuận Châu.
Để cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng, đồng chí Quảng Văn Sôm đã anh dũng hy sinh.
Ngay sau khi nhận được tin báo, ban giám đốc công an tỉnh Sơn La đã chỉ đạo các đơn vị.
Nghiệp vụ phối hợp với công an huyện Thuận Châu tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và huy động lực lượng tổ chức truy bắt đối tượng Lò Văn Ương, đồng thời phối hợp với cấp ủy.
Chính quyền địa phương ổn định tình hình và tổ chức lễ tang đồng chí Quảng Văn Sôm.
Theo nghi thức truyền thống của địa phương.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã kết thúc phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử công khai 29 bị cáo trong vụ án giết người và chống người thi hành công vụ.
Xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đây là vụ án được dư luận xã hội đặc biệt quan tâm do tính chất, mức độ nguy hiểm.
Của hành vi phạm tội, gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm ba cán bộ công an hy sinh.
Để quý vị và các bạn có cái nhìn toàn diện.
Sau đây là toàn bộ diễn biến của phiên xét xử được chúng tôi tổng hợp chi tiết.
Sáng ngày 7 tháng 9, 29 bị cáo trong vụ án giết người và chống người thi hành công vụ.
Xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đã được dẫn giải tới trụ sở Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Theo quyết định triệu tập của tòa để phục vụ xét xử phiên sơ thẩm công khai.
Hội đồng xét xử gồm 5 người do thẩm phán Trương Việt Toàn.
Phó Chánh Tòa Hình sự Tòa án Nhân dân tp Hà Nội làm chủ tọa.
Ba luật sư tham gia bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các bị cáo trong vụ án.
Trong đó, 15 luật sư do bị cáo và gia đình mời tham gia.
Tám luật sư còn lại do tòa án chỉ định bào chữa đối với những bị cáo thuộc diện.
Phải có người bào chữa, nhưng bị cáo không mời luật sư.
Tất cả các bị cáo trong vụ án đều trú tại thôn Hoành và thôn Đồng Mít.
Xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Trong số 29 bị cáo, có 25 bị cáo bị truy tố và đưa ra xét xử về hành vi giết người.
Bốn bị cáo còn lại bị truy tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử lần lượt xét hỏi 29 bị cáo.
Một số bị cáo ban đầu không thừa nhận hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử đã trình chiếu các clip mà các bị cáo đã khai nhận tại cơ quan điều tra.
Và đưa ra những tài liệu chứng cứ chứng minh.
Sau đó, các bị cáo đã công nhận cáo trạng truy tố là đúng.
Đồng thời thừa nhận hành vi phạm tội, cảm thấy hối hận và mong muốn được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Hội đồng xét xử cũng tiến hành ghi nhận các yêu cầu của đại diện phía các bị hại.
Gia đình ba liệt sĩ đều đề nghị hội đồng xét xử xử đúng người, đúng tội.
Các thủ tục đền bù dân sự thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Tham gia tranh tụng, các luật sư bào chữa tập trung hỏi các bị cáo những tình tiết liên quan đến từng bị cáo.
Để làm rõ hơn các nội dung được nêu trong kết luận điều tra và trong cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Theo ghi nhận, các bị cáo đều thành khẩn khai nhận, trả lời đầy đủ, rõ ràng và rành mạch các câu hỏi.
Do các luật sư và hội đồng xét xử đặt ra.
Tại bản luận tội, Viện Kiểm sát nhận định đây là vụ án hình sự đặc biệt nghiêm trọng.
Các bị cáo coi thường pháp luật, thực hiện hành vi phạm tội gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Hành vi phạm tội của các bị cáo là có tổ chức, mang tính chất côn đồ, giết nhiều người một cách dã man.
Các bị cáo đã gây ra hậu quả vô cùng lớn cho ngành công an, tổn thất không gì bù đắp được cho gia đình ba cán bộ công an.
Tuy nhiên, căn cứ vào diễn biến phiên tòa, Viện Kiểm sát đã điều chỉnh tội danh của 19 bị cáo.
Từ tội danh giết người sang tội danh chống người thi hành công vụ.
Lý do được đưa ra.
Là sau khi đánh giá lời khai của các bị cáo tại cơ quan cảnh sát điều tra và lời khai nhận tội của các bị cáo tại phiên tòa.
Đại diện Viện Kiểm sát nhận thấy hầu hết các bị cáo này học thức và nhận thức hạn chế.
Nghe theo các bị cáo chủ mưu cầm đầu lôi kéo kích động, hứa sẽ được chia đất.
Nên đã tham gia tổ đồng thuận để chiếm đất đồng xanh và thực hiện những hành vi vi phạm pháp luật.
Các bị cáo cũng đã thành khẩn khai báo và nhận tội.
Được phép nói lời sau cùng, tất cả 29 bị cáo đều cho biết.
Đã nhận thức rõ và thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Tỏ ra ăn năn hối cải, nói lời xin lỗi và mong muốn được gia đình ba cán bộ công an đã hy sinh tha thứ.
Cho dù là bị cáo sau này có được sống trở về hay là bị cáo phải chết.
Thì bị cáo vẫn mong muốn gia đình của ba chiến sĩ sẽ tha thứ cho bị cáo.
Để bị cáo, lương tâm bị cáo sẽ được thanh thản phần nào.
Trong suốt thời gian bị cáo bị tạm giam cũng được sự quan tâm.
Và giáo dục của cán bộ, bị cáo nhận rõ hành vi tội lỗi của mình đã gây ra.
Và đến lúc này, bị cáo cũng xin cảm ơn các luật sư đã bảo vệ quyền lợi cho bị cáo.
Và bị cáo cũng xin được dừng, không cần người bào chữa cho bị cáo nữa.
Cuối cùng, bị cáo xin hội đồng xét xử xem xét cho bị cáo được hưởng lượng khoan hồng.
Bị cáo nhận thức thấy rằng là.
Mọi hành vi và sai phạm vừa qua là bị cáo thấy rất là đúng.
Và bị cáo rất ăn năn hối lỗi.
Xin quý tòa cho phép quý tòa bị cáo được hưởng sự khoan hồng của nhà nước.
Bị cáo cũng chỉ giống như các bị can khác đã bị tổ đồng thuận lôi kéo và kích động bị cáo.
Nên bị cáo ngày hôm đấy bị cáo mới có mặt ở đấy.
Và bị cáo cũng không ngờ xảy ra sự việc như vậy.
Nay bị cáo thành tâm sám hối.
Bị cáo xin quý tòa, quý viện xem xét và giảm nhẹ tội, mức hình phạt cho bị cáo.
Xuống được chống đối thi hành người công vụ để bị cáo sớm được trở về với gia đình, với xã hội.
Bên cạnh đó, các bị cáo cũng gửi lời cảm ơn đến cán bộ, chiến sĩ trại tạm giam đã quan tâm giúp đỡ.
Đồng thời gửi lời cảm ơn đến luật sư bào chữa, các cơ quan tố tụng như cơ quan điều tra, Viện Kiểm sát Nhân dân.
Hội đồng xét xử đã làm việc công tâm, xét xử vụ án thể hiện tinh thần chính sách nhân đạo và tính nhân văn của pháp luật Việt Nam.
Kết thúc phiên xét xử, trước khi đọc quyết định tuyên án.
Chủ tọa Trương Việt Toàn nhấn mạnh về việc hội đồng xét xử đã cân nhắc rất nhiều yếu tố tình tiết để xét xử các bị cáo.
Dựa trên chính sách khoan hồng, nhân đạo của Đảng và Nhà nước.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên án với các bị cáo. Xử phạt Lê Đình Công.
Xử phạt Lê Đình Doanh chung thân, thời hạn tù tính từ ngày 9 tháng 1 năm 2020. Xử phạt Bùi Viết Hiểu.
sử phạt lê đình trức tờ hình
Xử phạt Nguyễn Văn Tuyển 12 năm tù, thời hạn tù tính từ ngày 9 tháng 1 năm 2020. Đối với nhóm 23 bị cáo phạm tội chống người thi hành công vụ, có 9 bị cáo bị tuyên phạt từ 3 đến 6 năm tù giam. 14 bị cáo còn lại, hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt mức án từ 15 tháng đến 3 năm tù cho hưởng án treo.
sử phạt bùi viết hiểu mười sáu năm tù thẻ hạn tù tính từ ngày chín tháng một năm hai nghìn hai mươi

sử phạt nguyễn văn tuyển mười hai năm tù thẻ hạn tù tính từ ngày chín tháng một năm hai nghìn hai mươi

đối với nhóm hai mươi ba bị cáo phạm tội chống người thi hành công vụ có chín bị cáo bị tuyên phạt từ ba đến sáu năm tù giam
mười bốn bị cáo còn lại hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt mức án từ mười năm tháng đến ba năm tù cho hưởng án treo